Trên địa bàn tỉnh Quảng Trị ghi nhận nắng hạn kéo dài, gió Tây Nam thổi mạnh, nước ở các hồ và đập thủy lợi đã cạn kiệt.
Làm cho lúa và hoa màu của bà con nơi đây luôn trong tình trạng khô héo và mất trắng.
Tỉnh Quảng Trị đang triển khai các biện pháp quyết liệt để tối thiểu hóa thiệt hại cho bà con.
Tuy nhiên vô cùng khó khăn để có thể cứu được lúa và hoa màu đã bị khô hạn.
Để trồng 1 hectare đậu xanh như thế này, người dân vùng núi Đắc Rông, tỉnh Quảng Trị phải đầu tư từ 17 đến 20 triệu đồng.
Nhưng giờ đây đang ở trong tình trạng có trái mà không có hạt do thiếu nước.
Hiện tại toàn tỉnh có hơn 7.500 hectare lúa bị hạn, trong đó có hơn 2.000 hectare bị cháy và khả năng mất trắng.
Diện tích hoa màu và cây công nghiệp bị khô hạn hơn 3.000 ha, trong đó mất trắng hơn 1.000 ha. Sở Nông nghiệp Phát triển nông thôn xây dựng cái kế hoạch để tham mưu Ủy ban tỉnh có những chính sách hỗ trợ cho nông dân, đặc biệt là liên kết với doanh nghiệp để bao tiêu sản phẩm đầu ra. Chúng tôi cũng kiến nghị về phía trung ương, về phía tỉnh có cái đầu tư cơ sở hạ tầng, hệ thống điện, thủy lợi đặc biệt.
Trước tình trạng nắng hạn kéo dài, tỉnh Quảng Trị đã triển khai đắp hàng chục đập và lắp hơn 100 máy bơm để cứu lúa cũng như hoa màu.
Tuy nhiên, tình hình hạn hán ở tỉnh Quảng Trị đang có nhiều diễn biến phức tạp.
nếu trời tiếp tục nắng nóng và không có mưa. Các ngành chức năng ở tỉnh Quảng Trị đang phối hợp với các huyện, thị xã triển khai nhiều giải pháp chống hạn.
Nhằm hạn chế đến mức thấp nhất thiệt hại cho sản xuất nông nghiệp.